Nhân kỷ niệm 70 năm ngày toàn quốc kháng chiến ngày 19 tháng 12 năm 1946, 19 tháng 12 năm 2019.
Thành ủy, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã tổ chức gặp mặt tri ân 360 cựu chiến binh, thanh niên xung phong, gia đình chính sách trong kháng chiến chống Pháp.
Họ là những nhân chứng lịch sử 60 ngày đêm quyết tử trong nội thành Hà Nội với ký ức không thể nào quên.

Khi Bác Hồ kêu gọi toàn quốc kháng chiến, ông Hoàng Bảo mới 13 tuổi.
Gia nhập đơn vị chiến sĩ bảo vệ nội thành Hà Nội, ông là quân nhân thứ 125.260 tham gia kháng chiến năm 1945.
Điều mà tâm đắc nhất để nó kích thích cho vào cái lòng yêu nước của mình không thể dừng được cái là cái này.
Ta đã nhân nhượng, càng nhân nhượng địch càng lấn tới.
Cái đó nó thể hiện rõ mà mình chính mắt.
Thế cho nên cái dân tộc mình nó có cái đặc điểm nó quật cường.
Cho nên là được cái lời như thế, như cởi tấm lòng.
Bà con không tiếc gì cho nên cả nhà, người ta bỏ tất cả nhà cả cửa để theo kháng chiến.
Ngay trong đêm 19 tháng 12 năm 1946, đơn vị của ông Vũ Tâm được vinh dự chiến đấu thay cho hiệu lệnh toàn quốc kháng chiến.
Khi Bác Hồ tuyên bố bản.
Kêu gọi kháng chiến toàn quốc thì đơn vị chi bộ đảng của ông, người đảng viên tên là đồng chí Nguyễn Rong có vinh hạnh đánh phá nhà máy điện Yên Phụ để thay cho hiệu lệnh toàn quốc kháng chiến.
60 ngày đêm khói lửa là 60 ngày đêm đọ sức quyết liệt.
Giành giật từng đường phố, từng căn nhà.
Với mục đích tiêu hao và kìm chân địch, tạo điều kiện để Trung ương Đảng và Chính phủ rút về khu an toàn.
Chỉ tính riêng đơn vị chiến đấu tại khu chợ Đồng Xuân, ngày đầu kháng chiến có hơn 1.000 chiến sĩ.
Đến ngày 15 tháng 1 năm 1947, còn lại 150 chiến sĩ.
Đến ngày 14 tháng 2 còn 130 người.
Trước lúc đó thì Pháp nó khiêu khích rất nhiều.
Nhân dân rất căm ghét, rất muốn được cho đánh.
Khi Bác Hồ hạ lệnh toàn.
Kêu gọi toàn quốc rất hợp lòng dân.
Mọi người đều tham gia, tích cực tham gia để chiến đấu cơ.
Tại rạp Tố Như Hàng Bạc. Cái buổi lễ đó thì đồng chí nó tuyên bố như sau.
Hôm nay chúng ta làm lễ khai sinh ra đội quân quyết tử bảo vệ thủ đô.
Chúng ta còn, thủ đô sẽ không bao giờ mất.
Đấy, cái không khí mà sau khi nghe.
Hiệu triệu của Bác Hồ là như vậy.
Và đấy mới là cái điều đối với lại thúc đẩy toàn thể anh em để làm tròn nhiệm vụ 60 ngày đêm.
Ai có súng dùng súng, ai có gươm dùng gươm, không có gươm thì dùng cuốc thuổng gậy gộc.
Lời kêu gọi của lãnh tụ Hồ Chí Minh hiệu triệu toàn dân toàn quân ta nhất tề đứng lên kháng chiến.
Hình tượng những chiến sĩ cảm tử quân Hà Nội quyết tử cho Tổ quốc quyết sinh.
Mãi mãi là biểu tượng bất tử về một cuộc chiến tranh nhân dân.
Mà mỗi người dân đều sẵn sàng hy sinh tất cả vì Tổ quốc.